Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản hy vọng Triều Tiên quay lại đối thoại.
Lời kêu gọi được đưa ra sau cuộc điện đàm giữa đặc phái viên Hàn Quốc.
Về các vấn đề hòa bình và an ninh trên bán đảo Triều Tiên Kim Gun.
Với những người đồng cấp Funakoshi Takehiro của Nhật Bản.
Và Sung Kim của Mỹ về tình hình xung quanh Triều Tiên.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc nhấn mạnh giải pháp chính cho hòa bình.
Và ổn định trên bán đảo Triều Tiên là Bình Nhưỡng quay lại đối thoại.
Chứ không phải gia tăng các hành động quân sự.
Lời kêu gọi trên được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Gia tăng trong thời gian gần đây khi Bình Nhưỡng tiến hành loạt phóng vũ khí tên lửa và đạn pháo.
Trong đó có một tên lửa đạn đạo rơi gần vùng lãnh hải của Hàn Quốc.
Trong ngày 17 tháng 11, Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Choe Son Hui lên tiếng cảnh báo Bình Nhưỡng.
Sẽ có những hoạt động quân sự quyết liệt hơn nếu Mỹ và đồng minh tiếp tục tăng cường mở rộng.
Các hoạt động quân sự trong khu vực.